Nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, theo báo cáo của Văn phòng Bộ Công an, trong ngày 30 tháng 4, ngày thứ tư của kỳ nghỉ lễ, cả nước xảy ra 35 vụ tai nạn giao thông, làm chết 22 người, bị thương 27 người. So sánh với ngày thứ tư kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm 2018 đã giảm 2 vụ, giảm 5 người chết và giảm 6 người bị thương. Như vậy, sau 4 ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, cả nước đã xảy ra 111 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 80 người, bị thương 79 người.
So sánh với 4 ngày đầu tiên kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm 2018, giảm 2 vụ, tăng 1 người chết.
Lực lượng tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông các địa phương.
Đã phát hiện xử lý hơn 2.900 trường hợp vi phạm luật giao thông, phạt gần 2,8 tỷ đồng.
Đường dây nóng của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia ngày 30 tháng 4 cũng đã nhận được 12 cuộc gọi.
Và tin nhắn của người dân phản ánh về việc nhồi nhét hành khách.
Trở quá số người quy định và tình trạng ùn tắc giao thông tại nhiều tuyến đường.
Một đường dây ma túy hoạt động liên tỉnh và xuyên quốc gia vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Lạng Sơn triệt phá thành công, bắt giữ 3 đối tượng, thu giữ 26 bánh heroin.
Khoảng 15 h 30 phút ngày 27 tháng 4 tại km 62 500 quốc lộ 1A thuộc huyện Chi Lăng.
Lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng.
Chu Văn Ninh sinh năm 1985, trú tại tỉnh Đắk Nông, khi đang trên xe khách di chuyển hướng Hà Nội, Lạng Sơn.
Tăng vật thu giữ gồm 26 bánh heroin, hai điện thoại di động và một số vật chứng khác.
Qua đấu tranh khai thác, tổ công tác đã bắt giữ thêm hai đối tượng là Vương Văn Trưởng và Hứa Viết Chấn.
Có liên quan trong đường dây này.
Cũng liên quan tới hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ba vụ án vừa được Tòa nhân dân huyện Trạm Tấu của tỉnh Yên Bái đưa ra xét xử lưu động.
Các vụ án xảy ra từ tháng 10 đến tháng 12 năm 2018.
Các đối tượng gồm Lý A Dê, Giàng A Của, Hờ A Co, trú tại huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái.
Và Phàng A Khua trú tại huyện Mường La của tỉnh Sơn La về hành vi mua bán, sử dụng, tàng trữ, vận chuyển trái phép.
Chất ma túy với tổng số lượng gần 2 kg thuốc phiện được các đối tượng thu mua để sử dụng và bán kiếm lời.
Tòa nhân dân huyện Trạm Tấu đã tuyên phạt các đối tượng Lý A Dê 2 năm 6 tháng tù giam, Giàng A Của 1 năm 6 tháng tù giam, Hờ A Co 1 năm 6 tháng tù giam và Phàng A Khua 2 năm 3 tháng tù giam.
Đến tiệm vàng giả vờ mua vàng, sau đó dùng búa đập vỡ kính tủ rồi cướp đi 4 sợi dây chuyền.
Đối tượng Nguyễn Thanh Hãn sinh năm 1995, trú tại huyện Phú Hòa của tỉnh Phú Yên, vừa bị người dân và các lực lượng công an truy đuổi bắt giữ.
Khoảng 13 h 30 phút chiều nay 30 tháng 4, Hãn mang túi xách có súng điện tự chế, búa đến tiệm vàng Ngọc Kim Cúc ở chợ Đông Lộc, xã Hòa Thắng để giả vờ mua vàng.
Khi thấy không có khách hàng đến giao dịch, Hãn đã rút chiếc búa từ trong túi xách ra đập vỡ tủ kính để cướp 4 sợi dây chuyền vàng.
Trước khi tẩu thoát, Hãn đã cầm súng điện tự chế uy hiếp đe dọa tính mạng chủ tiệm vàng.
Tuy nhiên, nghe tiếng hô hoán của chủ tiệm vàng Ngọc Kim Cúc, một số người dân ở gần đó đã ập đến vây bắt kẻ cướp cùng tang vật rồi dẫn giải đến công an xã Hòa Thắng.
Cùng nhau dàn cảnh đánh ghen, lấy dao lam dọa nạn nhân trong nhà nghỉ để cướp 1,9 lượng vàng.
Nguyễn Thị Phượng, 39 tuổi và Nguyễn Thị Thanh Tâm, 47 tuổi, cùng chú ở huyện Cờ Đỏ vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cờ Đỏ.
Thành phố Cần Thơ khởi tố và bắt tạm giam để điều tra về hành vi cướp tài.
Liên quan đến vụ việc còn có Nguyễn Văn Bặn trú tại huyện Cờ Đỏ, nhưng người này đã nhảy lầu tử vong.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Bặn đã có vợ là Trương Thị Lệ nhưng sống chung như vợ chồng với Phượng.
Gần đây bạn quen với một người phụ nữ khác.
Vào trưa ngày 19 tháng 4, Bặn cùng với người phụ nữ trên đến thuê phòng nghỉ.
Phượng cùng Tâm bất ngờ xông vào đánh ghen.
Cả hai đe dọa dùng dao lam rạch mặt để cướp số nữ trang khoảng 1,9 lượng vàng cùng chiếc điện thoại di động.
Gây án xong, Phượng mang số vàng này đi cất giấu, còn điện thoại đưa bạn giữ.
Sau đó cơ quan công an đã mời những người liên quan đến làm việc.
Gây ra hơn chục vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn huyện Tây Sơn của tỉnh Bình Định.
Đối tượng Thái Nhật Khang, 20 tuổi, vừa bị công an huyện Tây Sơn của tỉnh Bình Định khởi tố và bắt tạm giam.
Vào ngày 28 tháng 3, Khang đột nhập vào nhà anh Trần Hồ Quốc Thịnh trộm hai chiếc điện thoại di động iPhone 7 và 1 triệu đồng.
Sau khi làm rõ vụ trộm này, cơ quan điều tra còn đấu tranh làm rõ Khang là thủ phạm của hơn chục vụ trộm khác xảy ra trên địa bàn huyện Tây Sơn từ đầu năm 2019 đến khi bị bắt.
thái nhật khang là đối tượng đang có hai tiền án về tội trộm các tài sản vừa mới ra tù cuối năm hai nghìn mười tám